Hiện tại thì dịch đã lây lan tới 55 tỉnh thành của nước ta.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long hiện chỉ còn hai tỉnh là Long An và Bến Tre là chưa xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Trước tình hình này, tỉnh Long An đang tập trung các giải pháp để phòng chống dịch lây lan ra địa bàn tỉnh.
Hiện tại số lượng lợn vận chuyển từ các tỉnh miền Đông Nam Bộ và miền Trung về các cơ sở giết mổ tập trung trên địa bàn tỉnh Long An.
Chiếm khoảng 40% số lượng lợn vận chuyển qua các tỉnh miền Tây.
Vì vậy, Long An đang tập trung nhiều giải pháp phòng chống dịch tả lợn châu Phi trong quá trình vận chuyển và giết mổ trên địa bàn tỉnh. Qua kiểm tra, anh em cũng đã tập trung các cơ sở giết mổ, thu gom cũng đã chấp hành là tốt các cái quy định là của sở, là không có là coi như là nhập heo mà không rõ.
Tỉnh Long An đã thành lập các chốt kiểm dịch lưu động trên tất cả các trục đường, cửa ngõ và các trục giao thông.
Từ Tiền Giang, Đồng Tháp và tp Hồ Chí Minh đi vào tỉnh, đồng thời tăng cường lực lượng thú y tại các chốt kiểm dịch để kiểm tra lâm sàng.
Nếu phát hiện lợn có dấu hiệu bị bệnh, chết thì kịp thời xử lý, tuyệt đối không để lợn và các sản phẩm từ lợn không có giấy tờ kiểm dịch đi qua, nhập vào địa bàn tỉnh.
Ngành nông nghiệp cũng khuyến cáo người chăn nuôi không nên nóng tái đàn và hạn chế mua lợn giống từ các địa phương đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.